Vải u, vải lai có giá khoảng từ 20 đến 25 đồng một kg.
Cá biệt có một số ít vài mẫu mã xấu, chất lượng kém, giá có thể dưới 20 đồng một kg.
Giá vàng thế giới có thời điểm rơi khỏi ngưỡng 1.700 đô la Mỹ một ounce xuống 1.684 đô la Mỹ một ounce.
Chạm đáy trong 2 tháng qua khiến khoảng cách mua bán vàng trong nước tăng mạnh, gây rủi ro cho người mua.
Giá vàng thế giới chỉ còn tương đương 47,39 triệu đồng một lượng.
Tuy chênh lệch giữa giá vàng miếng và vàng nhẫn thu hẹp dần.
Nhưng khoảng cách giữa giá mua và giá bán vàng nhẫn vẫn lên đến 600 đồng một lượng.
Theo các chuyên gia, đây chính là rủi ro cho người mua vì phải mua cao bán thấp.
Nhất là trong thời điểm giá vàng biến động mạnh.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa thông báo thời gian thu phí tự động không dừng.
Tuyến Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình sẽ bắt đầu từ 15 h ngày 10 tháng 6 năm 2020.
Nhà cung cấp dịch vụ thu phí, công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC.
Sẽ triển khai gián thẻ.
Và mở tài khoản giao thông cho tất cả các phương tiện.
Tại hai điểm dừng nghỉ trên cao tốc km số 227 tất cả các ngày trong tuần.
Các phương tiện chưa dán thẻ, chưa nạp tiền vào tài khoản giao thông.
Không được đi vào làn dành riêng cho xe etc.
Quý 1 năm 2020, trong khi hàng loạt doanh nghiệp lao đao.
Lợi nhuận giảm mạnh vì ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Thì nhiều đơn vị chăn nuôi lợn sản xuất thịt lợn lại lội ngược dòng.
Lợi nhuận sau thuế tăng từ hàng chục đến hàng trăm tỷ đồng.
Cổ phiếu của nhiều doanh nghiệp chăn nuôi được nhà đầu tư mua vào.
Đẩy giá trị cổ phiếu đi lên và vốn hóa nhận về đáng kể.
Công ty Vissan có doanh thu tăng hơn 20% lên trên 1.453 tỷ đồng.
Công ty Mitraco tăng lợi nhuận thêm 8,5 tỷ đồng lên hơn 120 tỷ đồng.
Tổng công ty chăn nuôi Việt Nam có lợi nhuận sau thuế tăng 123% lên hơn 53,9 tỷ đồng.
Theo Tổng cục Thuế, số thu ngân sách giảm mạnh trong 5 tháng qua.
Đạt gần 500.000 tỷ đồng, bằng 39,8% so với dự toán.
Trong đó, số thu tháng 5 đạt mức thấp với 58.000 tỷ đồng, bằng 63% so với cùng kỳ năm 2019.
Số thu ngân sách giảm mạnh do hoạt động cách ly xã hội.
Hầu hết các hoạt động dịch vụ không thiết yếu phải đóng cửa.
Ngoài ra, việc gia hạn tiền thuế và tiền thuê đất và việc xử phạt các hành vi vi phạm quy định nồng độ cồn.
Khiến sản lượng tiêu thụ rượu bia tại nhiều địa phương giảm mạnh, gây thất thu ngân sách.
Bản chất của Mobile Money là sử dụng thông tin thuê bao di động được định danh.
Để mở tài khoản di động nên sẽ không có sim giác.
Hạn mức giao dịch trong đề án thí điểm lần đầu tiên được đề xuất 5 triệu đồng một tháng hiện đã được nâng lên.
Ngân hàng Nhà nước đã nâng hạn mức trong lần đề xuất này lên 10 triệu đồng một tháng.
Mức này thấp hơn nhiều so với đề xuất 30 triệu đồng một tháng của các nhà mạng.
Theo Ngân hàng Nhà nước, đặc thù của Mobile Money là các giao dịch có giá trị nhỏ.
Vì vậy, hạn mức thí điểm bước đầu chỉ để ở mức 10 triệu đồng.
Sau khi triển khai chính thức sẽ xem xét để nâng dần lên.
đề xuất không cho phép chủ thuê bao tự kiểm tra thông tin qua nhắn tin một nghìn bốn trăm mười bốn
Và qua trang web, nạp thẻ điện thoại phải nhập kèm số chứng minh nhân dân đang gây ra nhiều ý kiến trái chiều.
Trước đây, nhờ kiểm tra thông tin thuê bao, nhiều người phát hiện bị móc túi nhiều tiền trong tài khoản điện thoại.
Vì những dịch vụ tự động kích hoạt mà họ không hề đăng ký.
Ngoài ra, phần lớn các chủ thuê bao đã đăng ký thông tin đầy đủ.
Giờ nạp thẻ lại yêu cầu nhập số chứng minh thư, chẳng khác nào hành người sử dụng.
Thêm thủ tục phiền toái và thiếu thực tế.
Nếu chỉ nhìn vào chỉ số giá tiêu dùng bình quân 5 tháng đầu năm 2020 so với cùng kỳ năm trước tăng 4,39.
Vẫn ở mức cao nhất trong 3 năm gần đây thì chưa thấy được áp lực kinh tế đang đè nặng lên các gia đình thế nào.
Nhất là trong bối cảnh lương thưởng, các nguồn thu khác đều bị cắt giảm vì Covid-19.
Nhóm hàng hóa và dịch vụ có chỉ số giá tăng cao là nhóm mặt hàng thiết yếu.
Trong khi gần 67% doanh nghiệp đã cắt giảm lao động, giãn việc, giảm lương của người lao động.
trong khi người lao động không thể bắt đầu
Tới gói hỗ trợ do quá nhiều ràng buộc khắt khe.
Như phải có mức thu nhập thấp hơn 1,3 triệu đồng một tháng.
Khiến áp lực tiêu dùng đang ngược chiều với thu nhập của các gia đình. Thưa quý vị.